Trong phần tin quốc tế, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA kêu gọi Triều Tiên chấp nhận cho cơ quan này tiến hành thanh sát chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Với mục tiêu thu hút thêm nhiều tín đồ mua sắm trong ngày Black Friday, mở đầu cho mùa mua sắm lớn nhất vào dịp cuối năm, nhiều cửa hàng ở Mỹ đã tung ra các chiêu thức bán hàng mới vô cùng hấp dẫn.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 đã bế mạc vào chiều qua 24 tháng 11.
Đây là kỳ họp được đánh giá thể hiện sự đổi mới hoạt động của nghị trường.
Một buổi phát thanh truyền hình trực tiếp đã gắn kết hoạt động của Quốc hội với cử tri.
Những phiên thảo luận tranh luận sôi nổi không chỉ đề cập những vấn đề thực tiễn nóng bỏng mang hơi thở cuộc sống.
Mà còn cả những giải pháp sáng tạo để đất nước phát triển bền vững.
Cho thấy rõ trách nhiệm của đại biểu Quốc hội ngày càng được nâng cao.
Hoạt động lập pháp tiếp tục là nội dung trọng tâm của kỳ họp.
Quốc hội đã thông qua 6 luật, 11 nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Các dự án luật đều là những văn bản quan trọng được cử tri và xã hội quan tâm.
Một điểm mới tại kỳ họp này là khi Quốc hội xem xét thảo luận về các báo cáo quan trọng của các cơ quan tư pháp.
Giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Việc thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới đều được phát thanh truyền hình trực tiếp.
Góp phần gắn kết hơn nữa hoạt động của Quốc hội với cử tri.
Thông qua đây để nhân dân cử tri cả nước theo dõi và giám sát.
Trong những buổi phát thanh truyền hình trực tiếp lại là những vấn đề rất là nóng bỏng và cử tri đang quan tâm.
Thì tôi cho đây là một cái cách làm rất là hay.
Thế và Quốc hội nên sau này tiếp tục có thể thực hiện trong thời gian tới càng mở rộng hơn.
Đặc biệt là những vấn đề mà dư luận và nhân dân quan tâm.
Tranh luận tại kỳ họp tiếp tục được phát huy.
Các ý kiến phát biểu trái chiều đã kích hoạt sự tham gia của đại biểu Quốc hội.
Với những vấn đề nóng được đặt lên bàn nghị sự.
Thông qua tranh luận.
Các quan điểm được đề cập từ nhiều góc độ.

Nên là phát huy mạnh hơn. Dấu ấn của kỳ họp tiếp tục là phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Thủ tướng và bốn tư lệnh ngành tài chính, ngân hàng, thông tin và truyền thông, tòa án.
Đều đăng đàn trả lời chất vấn.
Quốc hội đã chọn trúng nhóm vấn đề.
Bám sát thực tiễn cuộc sống.
Phản ánh đúng những bức xúc trong xã hội.
Không khí chất vấn dân chủ, thẳng thắn và trách nhiệm.
Những cái vấn đề đặt ra cho Thủ tướng là những vấn đề quá lớn.
Những vấn đề có thể nói rằng là thậm chí là rất ngóc ngách.
Nhưng mà Thủ tướng đã rất là bình tĩnh.
Xử lý các vấn đề này và đã trả lời vào những trọng tâm lớn.
Đặc biệt là đi vào giải quyết những cái vấn đề lớn của cả một cái nền kinh tế xã hội.
Với một cái tầm nhìn tương đối là bao quát.
Câu hỏi của các đại biểu đã bám sát vào cái lĩnh vực.
Mà được là Quốc hội lựa chọn để đưa ra những cái câu hỏi.
Có thể nói rất ngắn gọn, xúc tích.
Thể hiện trách nhiệm có địa chỉ.
Và là nó nhằm để mà tác động đến.
Bốn cái lĩnh vực hết sức nhạy cảm, hết sức quan trọng.
Điều hành cho đến chất vấn và trả lời chất vấn.
Tôi cho rằng là lần này hơn hẳn những lần trước.
Rõ ràng rành mạch hơn.
Tất nhiên cũng trong đó có những cái điểm hạn chế.
Đó là cũng có những đại biểu là.
Vẫn còn nêu cái nội dung quá dài dòng.
Cái thứ hai nữa là không đi ngay vào nội dung mà lại giải thích.
Cái thứ ba nữa là cũng có những cái đại biểu là.
Chất vấn những cái nội dung mà không nằm trong yêu cầu.
Chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã duyệt.
Cũng có những đại biểu là không phải là chất vấn mà đi hỏi.
Thì đấy là hạn chế của đại biểu.
Quốc hội đã hoàn thành trọng trách của mình.
Với việc hoàn thiện công tác lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Các đại biểu Quốc hội tham gia tích cực, trí tuệ và tâm huyết.
Bên cạnh đó là sự chuẩn bị công phu, nghiêm túc.
Tinh thần làm việc tận tụy trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức hữu quan.
Đã tạo nên một kỳ họp thành công tốt đẹp.
Vào tối qua tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20.
Đến dự tại buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng hơn 200 đại biểu khách mời.
Gần 800 nghệ sĩ, các nhà xuất bản, nhà phát hành.
Các tổ chức điện ảnh, truyền thông tham gia liên hoan phim.
Và gần 50 đại biểu quốc tế.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực đổi mới.
Của điện ảnh Việt Nam trong những năm qua.
Khẳng định vị trí của ngành điện ảnh cách mạng Việt Nam.
Trong sự nghiệp chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng và đổi mới đất nước.
Cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Điện ảnh Việt Nam cần cố gắng nhiều hơn nữa.
Để cho ra những tác phẩm chất lượng.
Có tính chiến đấu cao.
Và đáp ứng được thị hiếu của khán giả.
Đồng thời, cần cố gắng đổi mới hơn nữa.
Để thông qua điện ảnh.
Sẽ mang hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Đến với bạn bè quốc tế.
Đây cũng là mong muốn của Ban chỉ đạo Liên hoan phim.
Lần này có một cái mới nữa là.
Chúng ta lại có một cái sáng kiến.
Là có một cái giải thưởng điện ảnh của ASEAN.
Nhân kỷ niệm 50 năm ASEAN.
Thì tôi nghĩ đây cũng là một cái.
Về điện ảnh.
Nó mang tính cộng đồng.
Để có thể thúc đẩy.
Giao lưu liên kết.
Giữa các nền điện ảnh trong khối ASEAN.

Nhưng đồng thời cũng là một cái kích thích.
Để các nhà làm phim.
Lại có thêm một cái giải.
Giải thưởng này.
Để mà dự thi, để gửi phim tham gia.
Thế cho nên là.
Từ cái lần này tôi nghĩ rằng là.
Các nước ASEAN thì tôi.
Biết rằng là họ.
Cũng rất hưởng ứng cái giải thưởng này.
Thì như thế tức là có thêm sân chơi cho.
Cho giới điện ảnh thì tôi nghĩ rằng.
Đấy là một cái điều.
Và cũng sẽ.
Sẽ được sự hưởng ứng.
Của giới điện ảnh của các nước.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20.
Với chủ đề xây dựng nền công nghiệp điện ảnh hiện đại.
Và nhân văn.
Là dịp để giới thiệu nền điện ảnh Việt Nam.
Là cơ hội để tôn vinh nghệ sĩ điện ảnh.
Người hoạt động điện ảnh cả nước.
Đã và đang cống hiến, xây dựng, phát triển mạnh mẽ.
Nền điện ảnh Việt Nam.
Trong đổi mới và hội nhập quốc tế.
Đồng thời cũng tạo ra sân chơi.
Để những người làm phim có cơ hội được giao lưu.
Học hỏi và cho ra những tác phẩm điện ảnh.
Có chất lượng cao hơn nữa.
Đêm khai mạc đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Và đầy ấn tượng.
Hứa hẹn một mùa liên hoan phim Việt Nam.
Đầy mới lạ và hấp dẫn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án đường dây mua bán trái phép ma túy.
Được điều khiển từ trại tạm giam.
Xảy ra tại thành phố Nha Trang.
vào tháng ba năm hai nghìn mười năm
2015. Sau 2 ngày.
Xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã tuyên án sơ thẩm đối với 6 bị cáo.
Cùng tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, đối tượng Deki Colin.
Quốc tịch Nigeria đã móc đối với Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại thị xã Ninh Hòa.
Nguyễn Ngọc Sang.
trú tại thành phố Nha Trang.
Đang bị giam trong tù để mua bán ma túy bên ngoài.
Theo chỉ đạo của ba đối tượng.
Colin, Tuấn Anh và Sang.
Ngày 29 tháng 3 năm 2015.
Ikechukwu thường gọi là Ken, quốc tịch Nigeria.
Và vợ là Hoàng Thị Vân Phi.
Mang gần 1 kg ma túy methamphetamine.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra Nha Trang.
Giao cho người mua.
Trưa ngày 30 tháng 3 năm 2015.
Nguyễn Văn Khánh chú tại thành phố Nha Trang.
Đi nhận hơn 498 gram ma túy.
Từ vợ chồng Ken thì bị bắt quả tang.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt Deki Colin và Nguyễn Tuấn Anh.
Tù trung thân.
Bốn bị cáo còn lại bị phạt tù.
Từ 17 đến 20 năm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi dùng dao truy sát.
Chém trọng thương một người.
Đối tượng Lê Hoàng Duy.
Trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và vào ngày hôm qua 24 tháng 11.
Đối tượng đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vũng Tàu trình diện.
Và khai báo về hành vi chém người gây thương tích.
Theo lời khai của Duy.
Trước đó Lê Tấn Tài vay mượn tiền của Duy.
Nhưng đến thời hạn không trả.
ngày mười năm tháng mười một
Thấy Tài đứng ở một căn nhà trên đường Lê Lợi.
Duy dùng dao lao đến.
Kề vào cổ của Tài đòi tiền.
Thấy cháu bị tấn công, ông nội của Tài.
Cầm một cây sắt đòi đánh Duy.
Cùng lúc đó, Duy nghe có người nói.
Sẽ gọi thêm người đến hỗ trợ Tài.
Nên Duy bỏ đi.
Một lúc sau, người bạn của Duy báo tin.
Có người tìm mình để đánh.
Duy lấy cây mã tấu để trong cốp xe.
Khi đi đến khu vực ngã tư Bến Đình.
Thấy Tài cùng Thành và Hoàng nên dừng lại.
Lúc này giữa Duy và nhóm của Tài.
Xảy ra mâu thuẫn.
Hoàng dùng dựa còn Duy dùng mã tấu chém nhau.
Hậu quả làm Hoàng bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với đặc thù là huyện miền núi.
Vào mùa mưa lũ thường xuyên phải chịu cảnh cô lập.
Tắc đường nên công tác khám.
Điều trị bệnh cho người dân ở huyện Tây Trà.
Của tỉnh Quảng Ngãi gặp nhiều khó khăn.
Nhất là các trường hợp bệnh nhân bị nặng.
Phải chuyển bệnh viện xuống tuyến tỉnh.
Xác định được vấn đề này, để chủ động.
Trong khâu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Địa phương này đã lập hẳn các đội cấp cứu lưu động.
Để đảm bảo xử lý được tất cả các tình huống.
Chữa trị bệnh cho người dân.
Nhất là cấp cứu các trường hợp bị nạn trong thiên tai.
Cụ thể tại Trung tâm Y tế Tây Trà.
Đã lập hai đội cấp cứu lưu động.
Tăng cường mỗi ca trực lên 10 nhân viên y tế.
Gồm bác sĩ, y tá điều dưỡng.
Đồng thời giữ liên hệ thường xuyên.
Với trung tâm y tế tại các huyện lân cận.
Như Trà Bồng, Sơn Hà.
Chuẩn bị xe trung chuyển để hỗ trợ.
Người bệnh bị bệnh nặng xuống tuyến tỉnh.
Trong trường hợp lở núi.
Gây chia cắt giao thông.
Tình hình thời tiết còn diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo.
Các địa phương miền núi một mặt tăng cường thêm.
Các cơ số thuốc, một mặt vẫn duy trì.
Các ca kiếp trực cứu chữa cho người bệnh.
Đảm bảo chăm sóc tốt cho các trường hợp bệnh nặng.
Nhất là bệnh nhân bị tai nạn.
Trong mưa lũ và sạt lở núi.
Các số báo ra ngày hôm nay.
Có những thông tin gì đáng chú ý?
Mời quý vị cùng đến với mục điểm báo ngay sau đây.
Mỗi năm có hàng chục nghìn cuộc tấn công.
Vào hệ thống mạng của các cơ quan chính phủ.
Các hệ thống tài chính ngân hàng.
Hạ tầng thông tin trọng yếu.
Của các doanh nghiệp, các công ty tại Việt Nam.
Việc đặt máy chủ quản lý người dùng Việt Nam.
Là cần thiết, cần được ủng hộ.
Bởi trong sự phát triển mạnh mẽ hiện nay.
Nếu hệ thống pháp luật về an ninh mạng.
Chưa được hoàn thiện.
Nước ta sẽ phải đối mặt với nguy cơ rất lớn.
Trong đó có nguy cơ diễn biến hòa bình.
Âm mưu thay đổi chế độ chính trị.
Và nguy cơ mất kiểm soát an ninh mạng.
Cùng các cuộc tấn công mạng quy mô lớn.
Chi tiết bài viết về vấn đề này.
Được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Còn trên báo Lao Động.
Có bài viết phân tích về nghịch lý.
Bài toán nhà tái định cư.
Bài viết phân tích trong khi công nhân lao động.
Người nghèo trên địa bàn tp hcm.
Rất khó khăn để mua được một căn hộ giá rẻ.
Thì hiện tại các dự án tái định cư.
Đồ sộ với hàng nghìn căn hộ.
Được đầu tư bài bản lại vắng bóng người ở.
Hoang tàn và dần xuống cấp.
Vậy câu hỏi đặt ra là.
Liệu chính quyền thành phố có nên tiếp tục?
Xây dựng nhà tái định cư nữa hay không.
Nhà ở tái định cư có mục đích đưa.
Người dân tại các khu giải tỏa về sinh sống.
Tuy nhiên, khi về những khu trung cư.
Cao tầng này, người dân không biết làm gì.
Để mưu sinh, trong khi các khoản chi phí.
Tại trung cư rất cao so với thu nhập của người dân.
Có thể nói là cuộc sống.
Ở các khu tái định cư đang khiến cho người dân.
Khóc ròng vì những thay đổi lớn lao.
Đến đời sống của họ.
Đặc biệt là khi chiếc cần câu cơm của các hộ nghèo.
Tái định cư bị treo.
Do vậy, người dân nhận nhà tái định cư.
Chỉ được một thời gian ngắn, Dũng ngay lập tức.
Giao bán hoặc bỏ đi nơi khác.
Vào dịp cuối năm thì nhu cầu.
Vay tiêu dùng của người dân tăng cao.
Nắm bắt được điều này thì nhiều cá nhân.
Tổ chức đã tung ra các chương trình.
Vay tiêu dùng trả góp.
Vay tiêu dùng không thế chấp.
Với nhiều lời mời chào hấp dẫn.
Song nếu không thận trọng.
Người vay sẽ dễ dàng sập bẫy.
Đó là nội dung được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Thực tế đã xảy ra trường hợp.
Bên cho vay có dấu hiệu cung cấp thông tin không đầy đủ.
Không chính xác.
Thực hiện nhiều thủ thuật nhằm che giấu thông tin.
Hoặc cung cấp thông tin sai lệch về nội dung của hợp đồng.
Bao gồm thông tin về lãi suất.
Về thời hạn vay.
Về các mức phạt, phí hủy hợp đồng.
Mặt khác, bên cho vay cũng không thực hiện thẩm định thông tin.
Của người tiêu dùng.
Người tiêu dùng chỉ cần ký là được phê duyệt khoản vay.
Hay không cung cấp hợp đồng cho người tiêu dùng.
Nghiên cứu tạo tâm lý để người tiêu dùng.
Ký hợp đồng khi chưa nắm rõ các nội dung.
Không cung cấp hợp đồng để đã ký.
Để người tiêu dùng lưu giữ và theo dõi.
Cũng trên báo An ninh Thủ đô.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có 3 khuyến cáo.
Về các hình thức du học.
Đặc biệt là cảnh báo về đào tạo từ xa.
Trình độ thạc sĩ và tiến sĩ.
Nhiều chương trình đào tạo từ xa.
Không được công nhận ở Việt Nam.
Đặc biệt là đào tạo tiến sĩ.
Du học tại chỗ cũng có nhiều vướng mắc.
Vì không phải cơ sở nào cũng được cấp phép.
Bộ cũng đưa ra lời khuyên.
Đối với các chương trình du học hoàn toàn.
Người học cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Về chương trình đào tạo.
Để cấp bằng của cơ sở giáo dục đó.
Cần tìm hiểu xem cơ sở đào tạo đó.
Có được cơ quan kiểm định chất lượng giáo dục.
Của nước đó công nhận.
Hoặc được cơ quan có thẩm quyền về giáo dục.
Ở nước đó cho phép thành lập.
Và được cấp phép bằng hay không.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tăng cường các giải pháp đảm bảo an toàn.
giao thông trong dịp tết nguyên đán hai nghìn mười tám
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
hai mươi năm tháng mười một tuyến đường sông đầu tiên
tại thành phố hà nội
Chí Minh sẽ chính thức được đưa vào khai thác.
Phục vụ hành khách.
Cùng gặp gỡ ông Lê Trọng Diễn.
Người được mệnh danh là giữ lửa cho làng gốm Phước Tích.
Xã Phong Hòa, huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với tiểu mục An toàn giao thông.
Rút kinh nghiệm từ những năm trước.
dự báo người dân tộc hà nội
Gia tăng ủn tắc giao thông.
Từ nay đến Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Thường trực Ban An toàn giao thông.
Thành phố Hà Nội đã đề nghị các đơn vị chức năng.
Triển khai quyết liệt các giải pháp.
Để giảm thiểu ùn tắc và tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tiếp tục tổ chức lại giao thông.
Tại các nút giao.
Xây dựng gờ, gồ giảm tốc.
Để bảo đảm an toàn giao thông.
Tại các vị trí đường bộ giao cắt với đường sắt.
Tăng cường phối hợp liên ngành.
Kịp thời phát hiện những bất cập cần xử lý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải.
Kiên quyết lập lại trật tự hành lang an toàn giao thông.
Tăng cường lực lượng hướng dẫn điều khiển giao thông.
Tránh ủn tắc giao thông.
Tăng cường công tác tuyên truyền trong nhân dân.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tiếp tục siết chặt kỷ cương.
Nâng cao hiệu quả khai thác dữ liệu.
Từ thiết bị giám sát hành trình.
Để xử lý các vi phạm về tốc độ, hành trình.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Thực hiện kiểm soát cảnh giới.
Và bảo đảm an toàn tại đường ngang.
Và các lối đi dân sinh trên địa bàn quản lý.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Tại các tỉnh miền Trung liên tiếp nhiều ngày qua.
Đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Bên cạnh những thiệt hại về hoạt động sản xuất.
Và đời sống sinh hoạt của người dân.
Mưa lớn đã làm hư hỏng kết cấu.
Hạ tầng giao thông đường bộ.
Gây ách tắc giao thông trên nhiều tuyến đường.
Tại Quảng Trị, chỉ trong vòng 2 ngày.
hai mươi và hai mươi một tháng mười một
Mưa lớn đã làm sạt lở đến 7 mét.
Tại khu vực đường giao thông liên thôn.
Xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Từ sau cơn bão số 10 cho đến nay.
Toàn huyện Cam Lộ có hàng chục điểm sạt lở.
Trên 13 km dọc sông Hiếu.
Trong đó có 9 điểm sạt lở nặng.
Gây ảnh hưởng đến gần 2.000 hộ dân.
Và 15 trường học ở dọc sông.
Huyện Cam Lộ đang gia cố tạm thời các điểm sạt lở.
Bảo đảm tính mạng người dân.
Tại Quảng Ngãi, mưa lũ đã gây ra tình trạng.
Tái sạt lở núi nghiêm trọng.
Trên nhiều tuyến giao thông ở các huyện miền núi.
Tuyến đường 622 từ huyện Trà Bồng.
Đi huyện miền núi Tây Trà.
Lại bị tái sạt lở tại km 63.
Với hàng trăm mét khối đất đá.
Gây ách tắc giao thông trên tuyến.
Tại các huyện Sơn Tây, Ba Tơ, Trà Bồng.
Nhiều tuyến đường về các thôn xã.
Cũng xuất hiện sạt lở nhiều điểm gây ách tắc giao thông.
Chính quyền các địa phương đang tập trung.
Tìm cách thông tuyến các điểm sạt lở.
Để tạo điều kiện cho người dân đi lại.
Hạn chế tình trạng cô lập, chia cắt.
Do sạt lở núi gây ra.
Còn tại Hà Tĩnh.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Cách cầu Họ khoảng 50 m về phía nam.
Thuộc địa bàn Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên.
Đang xuất hiện một hố tử thần.
Hố rộng khoảng hơn 1,2 mét.
Ngay giữa tâm đường.
Hố tử thần này đã xuất hiện.
Hơn một tháng nay tại khu vực này.
Gây trở ngại và tiềm ẩn nguy cơ.
Tai nạn giao thông rất lớn cho các phương tiện qua lại.
Nếu các cấp các ngành không khắc phục kịp thời.
Thì những hố tử thần như thế này.
Có thể là những cái bẫy chết người.
Đối với người và phương tiện tham gia giao thông.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
hai mươi năm tháng mười một
Tuyến buýt đường sông số 1 Bạch Đằng Linh Đông.
Sẽ được đưa vào khai thác.
Góp phần giảm tải cho giao thông đường bộ.
Đáp ứng nhu cầu đi lại bằng vận tải.
Hành khách công cộng của người dân.
Cũng như khai thác lợi thế cảnh quan sông nước.
Gắn với phát triển văn hóa du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm hiện tại.
Đơn vị chủ đầu tư đã hoàn tất những khâu cuối cùng.
Trong việc kiểm tra kỹ thuật.
Mức độ an toàn, đánh giá nhu cầu của hành khách.
Việc thi công lắp ráp chỉnh trang bến bãi.
Hiện các bến bãi chính của tuyến số 1.
Như Bạch Đằng quận 1, Linh Đông quận Thủ Đức.
Đã được kết nối với mạng lưới xe buýt của thành phố.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân di chuyển.
Tuyến buýt Bạch Đằng Linh Đông.
Có chiều dài 10,8 km.
Và giá toàn tuyến là 15 đồng một lượt.
Gần 3.300 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông cả nước kiểm tra xử lý.
Trong ngày 24 tháng 11 năm 2017.
Nằm cách trung tâm thành phố Huế.
Chừng 45 km về phía bắc.
Làng cổ Phước Tích, xã Phong Hòa, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được biết đến như là làng cổ thứ hai của Việt Nam.
Ngoài hệ thống nhà rường hàng trăm năm tuổi.
Nơi đây còn nổi tiếng với làng nghề gốm.
tồn tại năm trăm linh năm qua

Trước tin vui, nhà rường đang dần có dấu hiệu hồi sinh.
Thì gốm Phước Tích lại đứng trên bờ vực mai một.
Khi mà hiện nay chỉ còn duy nhất một gia đình.
Còn tiếp tục làm gốm truyền thống.
Là nhà ông Lê Trọng Diễn.
Người được mệnh danh là người giữ lửa cho làng gốm Phước Tích.
Là làng nghề lâu đời.
Với truyền thống hơn 500 năm.
Làng gốm Phước Tích đã trải qua nhiều bước thăng trầm.
Từ hưng thịnh.
Cho đến lúc tưởng chừng như đã lụi tàn.
Có những khoảng thời gian khá dài.
Sức sống của người gốm chỉ còn trong ký ức của người già.
Đến Phước Tích bây giờ.
Để ngắm nghía và hiểu được nghề gốm này.
Chúng tôi tìm đến địa chỉ nhà ông Lê Trọng Diễn.
Ai đã trong nghề mà thấy mất nghề này mới đau.
Vì nó một cái gốm nó đã ăn sâu trong máu thịt của tôi rồi.
Thành tôi sợ mất nghề quá.
Bởi vì cái gốm cổ truyền bây giờ nó không còn phù hợp.
Và cái xã hội chứ.
Thành ra tôi sợ mất quá.
Tôi mới giữ lại toàn bộ cái mẫu mã.
Của cái gốm làng Phước Tích.
Thực ra bây giờ ngày xưa nhà nhà làm gốm.
Người người làm gốm.
Nhưng bây giờ nhà mà còn làm gốm.
Dân làng Sờ Kít.
Độc nhất vô nhị còn lại một nhà tôi.
Một mình tôi thôi.
Căn nhà rường của ông có tuổi đời hơn 150 năm.
Hiện dùng để trưng bày các sản phẩm.
Bằng đồ gốm của gia đình tự sản xuất.
Như om.
Niêu, ấm, đọi, cối tiêu, chum, v v.
Vì quý trọng những sản phẩm của ông cha.
Nên vào giai đoạn chiến tranh.
Những sản phẩm này được gia đình trôn xuống đất.
Để tránh bị hư hỏng.
Và như thế, sản phẩm được gìn giữ.
Cho đến ngày hôm nay.
Hiện nay tôi cũng phải đủ răng.
Cái mẫu mã, cái sản phẩm của làng Phước Tích.
Mẫu mã của gốm làng Mộc Tích.
Thì rất đơn điệu.
Nó ngày xưa chỉ có là dân.

chứ không bằng hình thực trang
Tất cả đều chỉ có là để đựng và nấu ăn.
Điểm nổi bật của gốm Phước Tích.
Không phải ở sự bắt mắt.
Như sản phẩm gốm ở các làng nghề khác.
Cái làm người ta ấn tượng ở gốm Phước Tích.
Chính là độ bền chắc.
Nguyên liệu để làm ra những sản phẩm này.
Chính là đất của Phước Tích.
Được nhào nặn qua bàn tay của người Phước Tích.
Được nung ở nhiệt độ thích hợp.
Và đặc biệt là không phải.
Qua tráng men.
Cứ như thế.
Đất Phước Tích được thổi cái hồn.
Của người nghệ nhân.
Và sức sống của lửa.
Để vững bền theo thời gian.
Xưa cha mẹ làm gốm.
Tôi chỉ có phụ cha mẹ là phụ làm gốm thôi.
Còn lúc sau này là tôi chỉ có tập thầy thuốc.
Để là làm phụ với chồng con.
Công việc làm gốm rất là khó.
Nhưng mà chỉ có là sáng kiến.
Tạ Huỳnh.
Chỉ có là.
Làm cho mềm tay dẻo dai thôi.
Còn làm rất khó.
Cũng như rất nhiều làng nghề khác.
Trước sự xâm nhập ồ ạt.
Của các mặt hàng sản xuất hàng loạt.
Mẫu mã đa dạng.
Làng gốm Phước Tích đang đứng bên bờ vực mai một.
Bởi không còn mấy ai gắn bó với làng nghề.
Và sản phẩm truyền thống.
Tôi đau đáu nhất là không có người.
Để tiếp tục làm cái gốm này.
Tỉnh cũng như huyện.
Cũng như tất cả các cơ quan.
Hỗ trợ và tạo điều kiện rất nhiều cho gốm Phật Tích.
Nhưng mà sự thực ra.
Không vực dậy được.
Là bởi vì không có nhân sự.
Do quá trình sản xuất.
Thu nhập buôn bán thì cũng phụ thuộc.
Cũng không đạt được kết quả cao.
Các anh em khác cũng đã ra làm nghề khác.
Huyện đã mở một cái lớp đào tạo.
Gồm 25 học viên.
Con em của làng.
Và các vùng phụ cận.

Sản phẩm truyền thống.
Phục vụ cho du lịch.
Quá trình đào tạo 3 tháng này đến nay thì.
Các học viên cơ bản.
Đã hoàn thành chương trình học.
Và đã làm được các bước.
Của nghề gốm truyền thống.
Mang tính cơ sở gốm Phước Tích.
Nhưng mà chủ yếu hoạt động rất nhỏ lẻ.
Phụ thuộc vào các lễ hội.
Các chương trình festival.
Thông qua các dịp festival.
Gốm Phước Tích cũng được biết đến nhiều hơn.
Với các hoạt động triển lãm gốm truyền thống.
Và để du khách tự tay trải nghiệm.
Làm ra sản phẩm gốm.
Không khí của một thời hưng thịnh.
Với những người thợ miệt mài.
Dù đã lùi vào dĩ vãng.
Nhưng với những người tâm huyết.
Với làng nghề.
Gốm Phước Tích vẫn bảo lưu những giá trị.
Mà không phải sản phẩm gốm.
Đến từ bất kỳ làng nghề nào.
Cũng có được.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay.
Chúc quý vị và các bạn có một kỳ nghỉ cuối tuần.
Nhiều niềm vui bên gia đình và người thân.